hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi kiện toàn chức danh Chủ tịch Quốc hội theo quy định. Chiều ngày 2 tháng 5, sau khi bế mạc kỳ họp bất thường lần thứ 7 Quốc hội khóa 15, Ủy ban